Tại phường Bình Thủy, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ để điều tra làm rõ. Vào ngày 25 tháng 9, trên chuyến xe khách từ Cà Mau đi Bến Tre, Hòa phát hiện một người phụ nữ đeo nhiều nữ trang.
Đã nảy sinh ý định chuốc thuốc mê để cướp tài sản, cho nên đối tượng đã lân la làm quen.
Khi đến trạm dừng chân tại tỉnh Sóc Trăng, đối tượng đã mua 3 lon nước yến rồi đã lén bỏ thuốc mê vào.
Sau đó Hòa mời người phụ nữ này uống lon nước yến có bỏ thuốc mê.
Khi nạn nhân mê man, Hòa đã gỡ sợi dây chuyền hơn 5 chỉ vàng và nhẫn trên tay nạn nhân, thế nhưng bị vướng không lấy được.
Hành khách trên xe phát hiện liền cùng phụ xe khống chế Hòa, giao cho công an thành phố Cần Thơ.
Được biết, Nguyễn Hòa từng có một tiền án về tội đánh thuốc mê cưỡng đoạt tài sản.
Bị Tòa án Nhân dân tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai xử phạt 9 năm tù giam.
Vì nghiện game, một nam thanh niên ở Gia Lai đã không ngần ngại dùng mọi thủ đoạn để chiếm đoạt tiền của nhiều người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Tiến Dũng, 18 tuổi.
Chú tại huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào tháng 10 năm 2019, đối tượng Dũng đã nhờ Trần Duy Quang cho mượn chứng minh nhân dân.
Để mở ba tài khoản ở ba ngân hàng khác nhau.
Sau đó Quang đưa hết tài khoản ngân hàng cho Dũng quản lý sử dụng.
Và ngược lại, Dũng sẽ chi trả toàn bộ tiền chơi game, ăn uống sinh hoạt cho Quang.
Ngoài ra, Quang còn đưa một tài khoản Facebook có tên là.
Trần Duy Quang cho Dũng sử dụng nhằm mục đích lừa đảo.
Vào ngày 29 tháng 6, biết chị Trần Nguyễn Như Quỳnh muốn mua kim cương trong game.
Với giá hơn 21 triệu đồng, cho nên Dũng đã dùng Facebook Trần Duy Quang nhắn tin với chị Quỳnh.
Ngay khi nhận được số tiền, chị Quỳnh chuyển thành công.
Dũng đã chặn toàn bộ liên lạc với chị nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn tương tự, Dũng đã lừa đảo nhiều người khác trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cũng như tỉnh Gia Lai.
Và hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ các bị hại và những đối tượng có liên quan khác.
Đã có hai người tử vong và 7 người bị thương.
Nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng, giao thông bị chia cắt, thôn xã bị cô lập.
Mưa lớn trong đêm ngày 26 tháng 9 tại huyện Hạ Hòa đã khiến cho hai người tử vong do sạt lở đất.
Ngoài ra, mưa lớn khiến cho nhiều nhà dân bị hư hại, nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt, giao thông un tắc, nhiều thôn xã bị cô lập.
Ngoài huyện Hạ Hòa thì trận mưa lớn vào đêm qua và rạng sáng nay cũng đã ảnh hưởng đến nhiều huyện.
Như Cẩm Khê, Yên Lập, Tam Nông gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Hiện nay các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
Đồng thời, chỉ đạo đội tìm kiếm cứu nạn các cơ quan chức năng ở địa phương.
Di rời người dân đến nơi an toàn, tập trung khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việt Nam có thêm 5 ca mắc COVID-19 được cách ly sau khi nhập cảnh là bệnh nhân số 1070 đến 1074.
năm bệnh nhân này đến từ pháp trên chuyến bay vn năm trăm linh bốn
5010 nhập cảnh tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 25 tháng 9.
Và được chuyển cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Bình Dương.
Như vậy là tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 1.074 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 383 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay, 35 ca tử vong.
Theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Số bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi là 900.
Và hiện số ca âm tính lần một với virus SARS-CoV-2 là 3 ca.
Số ca âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 3 ca.
Và số ca âm tính lần 3 trở lên với SARS-CoV-2 là 12 ca.
Và đây cũng là thông tin kết thúc phần điểm tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.